Chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 4 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Chiều nay ngày 4 tháng 10, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang cho biết.
Sau thời gian theo dõi, đơn vị này vừa phối hợp cùng công an huyện Tri Tôn.
Bắt quả tang người đàn ông sử dụng vỏ lãi vận chuyển gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu trong đêm.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 3 tháng 11, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh.
Phối hợp cùng công an huyện Tri Tôn tổ chức tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn huyện.
Khi đến kênh Vĩnh Thành 3 thuộc ấp Vĩnh Thành, xã Vĩnh Phước, tổ công tác phát hiện Phạm Long Giang.
Sinh năm 1975, trú tại xã Bình Long, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, điều khiển vỏ lãi chạy tốc độ cao.
Nghi vấn vận chuyển hàng hóa nhập lậu. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng Giang không chấp hành mà tăng tốc bỏ chạy. Tổ công tác tiến hành truy đuổi bắt giữ Giang.
Cùng phương tiện và tang vật. Qua kiểm tra phát hiện trên vỏ lãi có 6 bọc ni lông màu đen, bên trong chứa một.
Thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Jet. Làm việc với tổ công tác, Giang khai nhận.
Chở thuê số thuốc lá lậu trên cho một người Campuchia.
Tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án và bắt tạm giam.
Đối với Đinh Thị Thu Hiền, sinh năm 1988, ngụ.
Tại khu đô thị Hoàng Tâm, ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản. Số tiền chiếm đoạt trong vụ án này khoảng 13 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021, lợi dụng danh nghĩa là.
Chuyên viên tác nghiệp tín dụng của một ngân hàng thương mại cổ phần chi nhánh tại Cà Mau.
Có mối quan hệ quen biết với nhiều người, Đinh Thị Thu Hiền đã nảy sinh ý định vay tiền của đồng nghiệp.
Với lý do là để đáo hạn ngân hàng. Sau khi có tiền, Hiền đã không sử dụng số tiền trên vào việc đáo hạn.
Ngân hàng mà đi trả nợ cho những người cho Hiền vay trước đó. Đến tháng 1 năm 2022, Hiền chiếm đoạt.
Số tiền đã vay là khoảng 13 200 triệu đồng, 13 tỷ 200 triệu đồng. Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành.
Khám xét nơi ở của Hiền để thu thập thêm các tài liệu chứng cứ có liên quan.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm.
Khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với một phó hiệu trưởng trường cao đẳng.
Công thương Việt Nam chi nhánh tại Đắk Lắk về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Đó là Tô Viết Tài, 32 tuổi, trú tại xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Cơ quan điều tra.
Xác định Tô Viết Tài với chức vụ quyền hạn là trưởng cơ sở Đắk Lắk thuộc trường Cao đẳng Công thương.
Việt Nam từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021 và Phó Hiệu trưởng Trường Cao đẳng Công thương Việt Nam.
Phụ trách cơ sở Đắk Lắk từ tháng 1 năm 2021 đến nay, vì vụ lợi và động cơ cá nhân đã có hành vi lợi dụng.
Chức vụ, quyền hạn làm trái công vụ, gây thiệt hại tài sản của nhà nước là hơn 440 triệu đồng. Hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định.
Của pháp luật. Thưa quý vị, vì những lý do khác nhau, nhiều chủ phương tiện ô tô đã tìm đến các đối tượng.
Bán đăng kiểm giả trên chợ mạng với mục đích là có thể.
Qua mắt được cơ quan chức năng. Tuy nhiên, việc này mang lại rất nhiều rủi ro cho người mua bởi hành vi.
Mua bán đăng kiểm giả là vi phạm pháp luật và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trang web được thiết kế đẹp mắt, công khai giới thiệu đầy đủ các dịch vụ làm giấy tờ giả, trong đó có đăng kiểm.
Các đối tượng đưa ra rất nhiều những lời quảng cáo về lợi ích lớn khi sử dụng dịch vụ làm đăng kiểm giả.
Tại đây. Điều đáng nói, chỉ cần tìm kiếm cụm từ làm đăng kiểm giả trên mạng xã hội Facebook sẽ không khó để có người nhận dịch vụ này với đủ các mức giá khác nhau, dao động từ 2 đến 4 triệu đồng.
Trong vai chủ nhân của phương tiện ô tô, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ với người làm giả giấy đăng kiểm trên chợ mạng và nhanh chóng nhận được báo giá.
Em xe em thì đã bị phạt nguội ấy, xong rồi nó hết hạn đăng kiểm từ đầu tháng 10 ấy, thì bây giờ làm thì giá thế nào ạ?
em xe em thì ghen đã bị phản nguội xong rồi nó hết hạn đăng kiểm từ đầu tháng mười thì bây giờ làm thì giá thế nào ạ
Trên thực tế, theo quy định của Luật Giao thông.
Đường bộ, ô tô phải được cấp chứng nhận đăng ký, đăng kiểm mới được phép tham gia giao thông.
Chứng nhận đăng kiểm bao gồm giấy chứng nhận, tem đăng kiểm được cấp theo kỳ hạn.
Khi đến hạn, phương tiện phải được kiểm định tại trung tâm đăng kiểm, trường hợp đạt tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường mới được cấp tiếp chứng nhận đăng kiểm.
Các trường hợp mua bán dùng giấy tem đăng kiểm mà nguồn gốc phôi không do cục đăng kiểm cấp sẽ vi phạm pháp luật.
Đối với hành vi này thì nó đang có.
Dấu hiệu cấu thành của hai loại tội. Thứ nhất là tội làm giả giấy tờ con dấu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền, và thứ hai, đối với người mua sử dụng các tem giấy tờ giả này thì cũng vi phạm các cái quy định về việc là sử dụng các giấy tờ giả, tem giả.
Theo quy định tại Nghị định 100 năm 2019 thì hành vi này có thể bị xử phạt từ 4 đến 6 triệu đồng, tịch thu tang vật là các cái giấy tờ tem giả đó.
Và ngoài ra người vi phạm còn có thể bị tước giấy phép lái xe.
Người dân tuyệt đối không nên tìm đến các phương thức làm đăng kiểm giả, bởi đăng kiểm thật được nhận biết bởi nhiều dấu hiệu khác nhau như giấy in, mực in, công nghệ in.
Bên cạnh đó, hiện nay để kiểm tra đăng kiểm, lực lượng chức năng sẽ tiến hành tra số series trên tem đăng kiểm qua các ứng dụng công nghệ thông tin.
Giấy chứng nhận kiểm định thật thì là được in trên cái phôi do Cục Đăng kiểm Việt Nam thống nhất phát hành.
Phôi đấy thì có rất nhiều yếu tố chống làm giả.
Ví dụ như là giấy in là giấy bóng nước, trên phôi có sợi phản quang dưới đèn tia cực tím, rồi mực in cũng phát quang dưới đèn tia cực tím.
Rồi các cái chữ số là in là từ nhỏ đến to giống như giấy in tiền này, số series là in theo thứ tự từ nhỏ tới chứ không đều nhau.
Thì có rất nhiều dấu hiệu làm giả, thì bản thân những cái dấu hiệu chống làm giả trên giấy chứng nhận và trên tem kiểm định thì chúng tôi đều cung cấp cho các lực lượng tuần tra kiểm soát.
Để các lực lượng tuần tra pháp nắm được là thế nào là một cái giấy nhận kiểm định thật và giấy nhận kiểm định giả.
Để kịp thời phát hiện xử lý các đối tượng sử dụng giấy đăng kiểm giả, khâu kiểm soát lưu thông rất quan trọng vì chỉ qua hoạt động này mới phát hiện ra việc giả mạo.
Các cơ quan chức năng cần thực hiện các biện pháp quan trọng để siết chặt, xử lý nghiêm các hoạt động làm và sử dụng giấy đăng kiểm giả.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận nguyên tắc đề xuất của Sở Công Thương về khung giờ vận chuyển xăng dầu của các xe.
Thanh toán. Hiện vé tàu về các tỉnh miền Trung trong những ngày cận Tết còn rất ít. Theo thống kê, trong tổng số 75.144 vé đã thanh toán, có 26.042 vé được thanh toán qua hình thức chuyển khoản. Hôm nay ngày 4 tháng 11, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành lập hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai chủ cơ sở giết mổ ra súc trái phép trên địa bàn huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Trước đó, đoàn kiểm tra liên ngành bao gồm phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y Đồng Nai, Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai.
Bất ngờ ập vào cơ sở giết mổ của ông Nguyễn Đức Hợp tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Phát hiện tại đây có 7 công nhân đang giết mổ hai con bò, tổng trọng lượng là khoảng 200 kg.
Tiếp đó, lực lượng kiểm tra tiếp tục kiểm tra cơ sở giết mổ heo trái phép của bà Nguyễn Thị Thơm.
Tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, phát hiện tại đây đang giết mổ hai con heo, trọng lượng là 80 kg một con.
Tại hai cơ sở này, nhiều công đoạn giết mổ gia súc được thực hiện dưới sàn nhà dơ bẩn, không đảm bảo vệ sinh.
Nhân công tham gia giết mổ gia súc không được trang bị đồ bảo hộ lao động.
Bao tay theo quy định và chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép giết mổ do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu tiêu hủy số thịt và buộc chủ cơ sở ngưng hoạt động.
Cũng tại địa bàn tỉnh Đồng Nai thì nhiều hộ nông dân đã quyết định giảm số lượng đàn lợn.
Thậm chí là treo chuồng để tránh bị thua lỗ.
Khi mà giá lợn hơi liên tục giảm mạnh trong những tháng cuối năm và ghi nhận tại huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai.
Sau đây cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
Đã quyết định giảm số lượng đàn lợn trong chuồng để tránh bị thua lỗ. Theo ông Tiến, với giá thu mua lợn hơi như hiện nay, người chăn nuôi sẽ bị thiệt hại nặng. Trước cái tháng trước là 70, 69, 70, nhưng mà nó hạ xuống còn 58. Thì tình hình là cám bã như thế này nó lên 70-80 ngàn một bao thì dân là chết. 2 năm trước thì tôi nuôi khoảng 200 con, nhưng mà bây giờ nuôi 20 con đang là sợ, sợ lắm. Bởi vì là bán, nếu mà bán 58, 60 là không có một tí lời nào cả. Không riêng gì gia đình ông Tiến, nhiều hộ chăn nuôi trên địa bàn huyện Long Thành cũng đang rất thận trọng trong việc tái đàn.
Khi mà giá lợn hơi liên tục giảm mạnh, với giá bán như hiện nay, người chăn nuôi đang phải gồng mình chịu lỗ.
Nhất là những hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, nhiều hộ đã phải cắt giảm đàn lợn, thậm chí là treo chuồng để tránh thua lỗ kéo dài.
Người chăn nuôi thì nhiều khi cũng chán nản, không có nhu cầu nuôi nữa.
Bởi vì nuôi ra thì cái thứ nhất là cái thực phẩm cám.
Ăn rất là cao, cái đầu ra thì nó lại rẻ.
Như những năm trước đây thì cô cứ nuôi hết lần nọ lại tiếp đàn kia vào.
Thế nhưng mà năm nay thì nuôi nó không ăn thua, thì nhà heo đẻ ra được bao nhiêu thì cô nuôi từng đó thôi.
Chứ cô cũng không dám tái đàn nhiều nữa, tại vì tái đàn nhiều thì mình lỗ nhiều quá.
Bên cạnh áp lực về giá lợn hơi liên tục giảm.
Người chăn nuôi còn đối mặt với dịch tả lợn.
Châu Phi đang bùng phát trở lại.
Đây là những khó khăn bủa vây người chăn nuôi trong suốt những năm qua.
Nhưng chưa có giải pháp cụ thể khiến cho người chăn nuôi ở huyện Long Thành nói riêng.
Và tỉnh Đồng Nai nói chung đang dần quay lưng với nghề chăn nuôi lợn.